Nhiều trẻ em cũng có thói quen là chơi game hoặc là xem TV từ 6 đến 7 tiếng mỗi ngày.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới khuyến cáo, việc sử dụng wifi với một thời gian dài có thể để lại những tác động trước mắt.
Như là bị tăng huyết áp hay là gây khó ngủ. Còn về lâu dài thì có thể tăng khả năng bị ung thư não.
Mặc dù hiện tại chưa có kết luận cuối cùng mối liên hệ giữa Wi-Fi và bệnh ung thư não.
Nhưng các nhà khoa học cũng luôn khuyên chúng ta rằng không nên để điện thoại hay laptop trên đùi quá lâu khi sử dụng.
Và hoặc là chúng ta tốt nhất là nên tắt wifi và các thiết bị điện thoại trước khi đi ngủ.